Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về việc chuyển đổi phương thức đầu tư một số dự án thành phần tại nghị quyết số 52 năm 2017 về chủ trương đầu tư dự án xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2017-2020 với 91,72% các đại biểu tán thành. Theo nghị quyết, chuyển đổi từ phương thức đối tác công tư sử dụng một phần vốn ngân sách nhà
Dựng phương án phù hợp để thu hồi vốn hoàn trả vào ngân sách trung ương. Nghị quyết này được Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam khóa 14 kỳ họp thứ 9 thông qua ngày 19 tháng 6 năm 2000.
Cũng trong sáng nay, Quốc hội cũng đã biểu quyết thông qua nghị quyết thành lập Hội đồng bầu cử quốc gia với 94,41% các đại biểu tán thành.